Chất trong sản xuất siro và tương ớt với số lượng lớn của cơ sở số 151/190 kênh Hiệp Tân, phường Tân Thới Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa được lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ. Tại thời điểm kiểm
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé